Trong báo cáo với Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội về đổi mới công tác tổ chức thi và tuyển sinh.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ thừa nhận một số ý kiến sau.
Để xảy ra sai phạm nghiêm trọng trong khâu chấm thi ở Hà Giang, Hòa Bình, Sơn La cũng có nguyên nhân.
Thuộc trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong khâu ra đề thi và vai trò giám sát ở một số khâu tổ chức thi.
Bên cạnh đó, phần mềm chấm thi trắc nghiệm tuy cơ bản đáp ứng được yêu cầu chấm thi nhưng vẫn còn những.
Kẽ hở trong bảo mật có thể dẫn đến bị lợi dụng để làm sai lệch kết quả thi, nhất là khi người dùng thực hiện.
Gian lận có tổ chức và có chủ đích từ trước.